Bằng cách ghi chép sổ sách. Trong khuôn khổ chương trình hôm nay, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về vấn đề này. Bán lẻ là một thị trường giàu tiềm năng của Việt Nam với gần 95 triệu dân. Các doanh nghiệp bán lẻ mọc ra như nấm để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng ngày càng tăng của người dân.
Hiện nay, hầu hết các cửa hàng bán lẻ đều trang bị ít nhất một phần mềm quản lý bán hàng.
Và sự thật, các phần mềm này đã phát huy được vai trò hỗ trợ các nhà bán lẻ trong công tác quản lý và bán hàng.
Để quản lý 7 cửa hàng bán lẻ đồ gia dụng Bmart với số lượng nhân viên kinh doanh đông đảo.
Người chủ đơn vị này đã quyết định sử dụng phần mềm quản lý bán hàng thay cho phương pháp truyền thống trước đây.
Với thao tác đơn giản, nhanh chóng, báo cáo chi tiết theo ngày, tháng.
Việc quản lý kinh doanh không chỉ chặt chẽ mà còn tiết kiệm được thời gian, chi phí. Trước đây thì bên mình quản lý thủ công bằng Excel và hóa đơn ghi tay thì nó dễ dẫn việc là nhầm lẫn cũng như là quản lý hàng tồn kho không chính xác. Khi mà mình dùng phần mềm ý, thì.
Tăng cái hiệu quả lên gấp 3 lần và cũng như là nguồn nhân lực được giảm đi 50%. Và thay vì việc thủ công, khi mà mình ứng dụng vào hệ thống ấy, thì xử lý đơn hàng của bên mình rất là nhanh chóng. Hiện tại Bmart có thể xử lý đơn hàng đến 1.000 đơn hàng một ngày. Ngoài ra, phần mềm này còn giúp cho người chủ nắm bắt được hoạt động kinh doanh từ xa.
Thông qua báo cáo trên ứng dụng di động hoặc trình duyệt web.
Hoàn toàn có thể yên tâm quản lý kinh doanh mà không cần trực tiếp có mặt tại cửa hàng.

thông qua báo cáo trên ứng dụng di động hoặc trình duyệt web

Nhật Bản vừa triển khai biệt đội robot chữa cháy đầu tiên tại thành phố Ichihara thuộc tỉnh Chiba, nơi tập trung nhiều nhà máy hóa dầu để phục vụ cho hoạt động chữa cháy tại các khu vực nguy hiểm mà lính cứu hỏa khó tiếp cận.
Với tên gọi Scrum Force, hệ thống có tổng trị giá lên tới 1,38 tỷ yên này, bao gồm 4 robot thực hiện các nhiệm vụ khác nhau, trong đó Sky Eye có nhiệm vụ theo dõi và giám sát trên không, Land Eye giám sát dưới mặt đất.
Tap Reeler triển khai các ống, vòi chữa cháy và Water Cannon.
Có nhiệm vụ phun nước chữa cháy.
Scrum Force do Cục Phòng cháy chữa cháy và ứng phó thảm họa FDMA thuộc Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản nghiên cứu chế tạo sau một loạt các vụ cháy xảy ra ở các tổ hợp hóa dầu tại Ichihara hồi tháng 3 năm 2011 trong thảm họa động đất kinh hoàng ở khu vực Đông Bắc Nhật Bản.
Vào thời điểm đó, lính cứu hỏa đã không thể tiếp cận các đám cháy do nhiệt độ cao.
FDMA dự kiến sẽ triển khai các biệt đội robot chữa cháy tương tự tới các khu công nghiệp trên khắp cả nước.
Điều gì sẽ xảy ra nếu nhiên liệu lỏng được sử dụng cho máy bay, tàu biển hay ô tô hiện nay được sản xuất từ ánh nắng và không khí?
Đây là công trình đang được các nhà khoa học tại Thụy Sĩ nghiên cứu nhằm thay thế nhiên liệu hóa thạch rất phổ biến hiện nay.
Đây là hệ thống lọc ánh nắng mặt trời mini được nhóm nghiên cứu tại Đại học Zurich, Thụy Sĩ xây dựng.
Xuất từ không khí xung quanh sẽ được bơm vào lò phản ứng mặt trời và sử dụng nhiệt mặt trời để tách phân tử thành hydro và carbon monoxide, còn gọi là khí tổng hợp. Theo nhóm nghiên cứu, việc hội tụ ánh nắng mặt trời sẽ tạo ra nhiệt độ đủ cao cho các phản ứng nhiệt hóa nhanh, giúp tăng tốc quá trình sản xuất khí tổng hợp.
Khí tổng hợp này có thể dễ dàng xử lý thành dầu hỏa, nhiên liệu lỏng, methanol và các loại nhiên liệu khác phổ biến hiện nay.
Chúng tôi tin rằng những nhiên liệu này sẽ đóng góp một phần quan trọng vào giao thông.
Bền vững, đặc biệt là các chuyến bay và tàu biển đường dài.
Hiện hệ thống lọc mini này có thể tạo ra 100 ml nhiên liệu mỗi ngày.
Nhóm nghiên cứu đang đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ có nhà máy sản xuất năng lượng mặt trời đầu tiên với công suất sản xuất khoảng 10 triệu lít methanol mỗi năm.
Mỗi ngày bạn phải trả lời bao nhiêu cuộc điện thoại, đánh bao nhiêu văn bản và xem bao nhiêu chương trình?
Tất cả đều cần tới các thiết bị công nghệ nên việc ảnh hưởng đến sức khỏe là không thể tránh khỏi.
Vì thế, miếng dán chống bức xạ nhiệt.
Từ Waves EX ra đời có khả năng giảm tần số sóng điện thoại, Wi-Fi, ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Waix là miếng dán điện thoại được tích hợp công nghệ giúp bảo vệ con người trước sự ảnh hưởng của bức xạ điện từ.
Được dùng cho các thiết bị như điện thoại, máy tính, lò vi sóng, bộ phát wifi.
Sản phẩm là một con chip 7 lớp với hình tam giác đều, màu tím, có khả năng khắc chế bức xạ điện tử.
Bằng việc tự tạo ra từ trường tự nhiên tương thích với tần số sinh học của con người, giúp cơ thể thích nghi với môi trường điện từ.
Mà không ảnh hưởng sóng đến chất lượng của tần số vô tuyến.
Mặt khác, khả năng của WaveX thể hiện rõ qua các công dụng đã được khoa học chứng minh như giảm bức xạ điện từ có hại lên não bộ con người.
Giảm mức độ căng thẳng cơ thể, ngăn ngừa sự đông vón của tế bào hồng cầu, bảo vệ ADN khỏi bị hư hại và giảm sự lão hóa của tế bào.
Theo các nhà nghiên cứu, miếng dán điện thoại chống bức xạ điện từ WaveX là công nghệ đỉnh cao hoàn toàn có thể bảo vệ bạn 24 trên 24 giờ khi sử dụng các thiết bị di động.
Các nhà khoa học dự đoán nếu dân số tiếp tục tăng như hiện nay, trong vài thập kỷ tới, thế giới sẽ không đủ thịt tự nhiên để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Giải pháp cho vấn đề này là sử dụng thịt gà, cừu, bò được nuôi cấy trong phòng thí nghiệm.
Tại Nhật Bản, các nhà khoa học nước này đang nỗ lực nghiên cứu để cải thiện công nghệ, giúp thịt bò nhân tạo có mùi vị như thịt tự nhiên với chi phí sản xuất thấp hơn nhằm sớm đưa sản phẩm này ra thị trường.
Với một miếng gân bò có diện tích 1 cm vuông, các nhà khoa học tại Đại học Tokyo, Nhật Bản đang thử nghiệm việc sản xuất thịt bò nhân tạo có mùi vị và màu sắc giống như thịt bò tự nhiên trong phòng thí nghiệm.
Với tốc độ hiện tại, quá trình sản xuất để cho ra một miếng thịt sẽ mất khoảng một tuần.
Tới năm 2050, dân số thế giới sẽ cán mốc 9 tỷ. Các ngành chăn nuôi truyền thống hiện nay khó có thể đáp ứng nhu cầu của thế giới.
Và khi đó, thịt nhân tạo sẽ là sự thay thế cần thiết.
Rất nhiều công ty thực phẩm Nhật Bản muốn bước chân vào lĩnh vực này càng sớm càng tốt.
Mặc dù vậy, người tiêu dùng vẫn có những ý kiến trái chiều về việc sử dụng thịt nhân tạo.
Nếu thịt nhân tạo được bán ra thị trường như thịt tự nhiên thì có nghĩa là chất lượng của nó đã được kiểm nghiệm và rất an toàn cho cơ thể.
Thêm vào đó, tôi nghĩ là giá cả cũng sẽ không quá đắt đỏ.
Vấn đề không phải là giá cả, nếu chọn giữa thịt tự nhiên và thịt nhân tạo thì chắc chắn tôi sẽ vẫn chọn thịt tự nhiên rồi.
Dù vậy, không thể phủ nhận đây sẽ là hướng đi mới của ngành thực phẩm.
Hiện các nhà khoa học tại Đại học Tokyo đang nghiên cứu cách tích hợp chất béo, thậm chí cả xương bò vào miếng thịt nhân tạo.
Để giúp chúng có hương vị, màu sắc giống thịt tự nhiên nhất có thể.
Thời điểm máy móc thay thế con người làm mọi việc xem ra không còn xa, ngay cả trong những công việc đòi hỏi sự tỉ mẩn như chế biến các món ăn.
Mới đây, một công ty khởi nghiệp tại California, Hoa Kỳ đã sản xuất ra chiếc máy có khả năng chế biến.
Phục vụ bánh burger từ A đến Z, không cần con người tham gia vào bất cứ công đoạn nào.
Đám đông người đang đứng chờ tại nhà hàng Creator, California để có cơ hội nếm thử một chiếc bánh burger độc nhất vô nhị.
Được làm hoàn toàn bằng robot. Hệ thống này bao gồm một robot chuyên cắt lát và nướng bánh.
Sau đó chuyển xuống băng chuyền để thêm nước sốt, dưa chua cùng nhiều loại rau khác.
Đồng thời, thịt cũng đã được làm chín, sẵn sàng phục vụ thực khách.
Tôi rất ấn tượng khi được chiêm ngưỡng hoạt động dây chuyền.
Sản xuất burger cứ như một nhóm các đầu bếp thực thụ vậy.
Creator đã phải mất tới 8 năm để làm ra chiếc máy dài 4,26 mét, gồm 20 máy tính, 350 thiết bị cảm biến và 50 bộ cần truyền động.
Cùng với đó là một loạt các ống đặt theo phương thẳng đứng chứa nước sốt, phô mai, cà chua, hành và nhiều gia vị khác.
Bốn phút để cho ra lò một chiếc burger, chỉ có những chiếc máy mới làm được điều đó.
Tôi tin chắc robot sẽ là tương lai của ngành ẩm thực.
CEO của Creator.
Tin tưởng chiếc máy này có thể làm bánh burger và thái lát rau hiệu quả hơn nhiều so với con người.
Và hơn thế nữa, với quy trình khép kín của máy, nó sẽ giảm thiểu tối đa nguy cơ thực phẩm bị nhiễm khuẩn trong quá trình chế biến.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này tuần sau.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.